Trưa nay ngày 18 tháng 11, một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra tại khu vực công trường xây dựng trụ sở Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV chi nhánh Đông Hải Phòng.
Khi chiếc cần cẩu dài hơn 70 mét tại công trường bất ngờ đổ sập xuống đường Lê Hồng Phong, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, làm 4 người thương vong.
Theo một số người chứng kiến cho biết, thời điểm cần cẩu đổ xuống đường có nhiều phương tiện đang lưu thông nên đã làm hai người đi trên một xe máy và một người đi xe đạp bị cẩu đè trúng, bị thương rất nặng phải đi cấp cứu.
Nghiêm trọng hơn, một người đàn ông trung niên đi xe máy Suzuki biển kiểm soát 16N2 8208 lưu thông từ hướng khu đô thị mới ngã 5 về sân bay Cát Bi Hải Phòng đã bị cần cầu đổ đè vào người gây tử vong tại chỗ.
Sau vụ tai nạn trên, giao thông trên tuyến đường Lê Hồng Phong dẫn tới.
Sân bay Cát Bi và cảng Hải Phòng tắc nghẽn nghiêm trọng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an quận Ngô Quyền cùng các lực lượng nghiệp vụ của Công an thành phố Hải Phòng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xác minh danh tính nạn nhân, đồng thời giải tỏa ách tắc giao thông.